Nhiều người Việt vẫn bỏ trốn? Người ta bỏ trốn tức là áp lực công ty nó cao, với lương ở công ty nó thấp, nó không được làm thêm.
Ra ngoài thì làm bao nhiêu ăn bấy nhiêu, nhưng bọn em làm công ty là bọn em phải đóng bảo hiểm.
Xong rồi hàng tháng phải trả cho nghiệp đoàn.
Ra ngoài làm ra ngoài thì lương người ta trả cao hơn.
Mà mình làm nhiều giờ hơn được.
Tức là mình làm bảo sao bên kia sinh viên du học sinh hay đột tử.
Tức là làm không có sức mà làm.
Bạn nói thế rất là đau lòng.
Đến cái mức mà lao động mà mức đột tử thì thật sự rất đau lòng. Vâng.
Vì người Việt mình cái cường độ lao động ở trong nước ấy không thực sự là cao.
Cho nên là sang bên kia đúng là không chịu áp lực thật.
Công việc của tôi chỉ là công việc của truyền hình thôi.
Mà tôi đi quay hình cho đài truyền hình của Nhật.
Mà tôi quay hình từ 7 giờ sáng.
Có nghĩa tôi sẽ phải dậy từ 5 6 giờ, 5 giờ để tôi chuẩn bị, đúng không ạ?
Sáng bấm hình, tôi bấm hình đến 9, 10 giờ tối.
Tôi cũng thấy phờ phạc, thật sự tôi thấy phờ phạc.
mà hai mươi một h sáng
Ngày liên tục, ngày nào cũng như ngày nào.
Đặt lưng xuống giường ban đêm là chỉ có ngủ thôi.
Thậm chí còn không thiết tha mở cái điện thoại ra xem nữa.
Tôi hiểu là người lao động chân tay như các bạn thì vất vả như thế nào.
Nhưng mà người Nhật họ rất tự hào. Họ.
Năng suất lao động của họ là một trong đất nước lao động suất lao động.
Họ cũng nói rằng năng suất lao động của người Nhật là vào loại cao nhất thế giới.
Chính vì thế họ rất tự hào và họ gồng gánh được cái cường lao động đấy.
Vì em cũng có chơi với một anh người Nhật.
Anh bảo là người Nhật người ta thích làm việc.
Người ta thích lao động, cả về già cũng vậy.
Người ta nghỉ hưu rồi nhưng người ta vẫn đi làm thêm.
Để đầu óc người ta minh mẫn.
Người ta không bị trì trệ.
Người ta thích làm việc.
Tôi xin hỏi bạn là bạn có để ý và có biết cái cách mà người Việt Nam mình hay đi ăn cắp ở Nhật không?
Bên đấy mà mở cửa là bên đấy là giám đốc người ta biết.
hoặc là người quản lý người ta biết
Nhưng mà người Việt Nam mình vẫn mở được.
Sau đấy người ta bán hàng trên mạng.
Bảo sao người ta rẻ hơn.
Ngoài thị trường.
Thì là người Việt thì đến đây thì hay trộm cắp.
Làm xấu hình ảnh của đất nước Việt Nam chúng ta.
Những con người Việt Nam rất là thân thiện, hiếu khách.
Và chúng ta chăm chỉ chứ.
Chúng ta rất cần cù và chịu khó.